Thưa quý vị, theo thông cáo báo chí về chương trình nội dung kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Kỳ họp sẽ khai mạc vào ngày hôm nay, ngày 15 tháng 1 năm 2024 và dự kiến bế mạc vào sáng ngày 18 tháng 1 năm 2024.
Theo hình thức họp tập trung tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Quốc hội sẽ nghỉ họp một ngày, ngày 17 tháng 1 để các cơ quan của Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan hữu quan.
Tiếp thu chỉnh lý hoàn thiện dự thảo luật, dự thảo nghị quyết.
Tại kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 4 nội dung.
Đó là dự thảo luật đất đai sửa đổi, dự thảo luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Dự thảo nghị quyết về một số cơ chế chính sách đặc thù để tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia theo trình tự, thủ tục rút gọn.
về việc bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Từ nguồn dự phòng chung tương ứng với nguồn tăng thu ngân sách trung ương năm 2022.
Cho các nhiệm vụ dự án đầu tư công và bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam từ nguồn dự phòng của kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Chuyển sang những thông tin khác với chủ đề Thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Vào tối qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải Liên hoan phim toàn quốc về an toàn giao thông năm 2022.
Đây là năm thứ 13 Liên hoan phim được tổ chức.
Đã thu hút đông đảo sự quan tâm và tham dự của các bộ ban ngành.
Các cơ quan thông tấn báo chí và các tổ chức cá nhân trên phạm vi toàn quốc.